Bình Dương có thời điểm lúng túng, thiếu sót, nhưng tới nay, với sự nỗ lực góp sức của doanh nghiệp, cộng đồng và chủ động của cơ quan chức năng thì tình hình đã dần ổn định, theo đánh giá của một thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh. Với thế mạnh là thủ phủ công nghiệp, hàng loạt khu điều trị dã chiến đã được doanh nghiệp hỗ trợ xây dựng từ việc cải tạo các nhà xưởng xây sẵn và bàn giao cho nhà nước để cách ly, điều trị F0. Bình Dương hiện có 30 cơ sở điều trị cho bệnh nhân COVID-19 với tổng số trên 36.600 giường bệnh, hàng chục khu cách ly tập trung với khả năng đáp ứng trên 65.000 người.
Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hồng Trương cho biết, chủ trương của Bình Dương là sau khi xét nghiệm phát hiện F0 thì sẽ đưa hầu hết vào cơ sở điều trị hoặc cách ly, chỉ một phần rất nhỏ F0 tự cách ly điều trị tại nhà.
Bình Dương hiện còn 3 đô thị gần với thành phố Hồ Chí Minh có nhiều ca mắc Covid-19 là thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Tuy đánh giá số lượng F có xu hướng giảm, nhưng Sở Y tế tỉnh Bình Dương vẫn chưa khẳng định khi nào là đỉnh dịch vì nhiều yếu tố tiềm ẩn trong cộng đồng.
Tới nay, đã có 4 huyện trở thành vùng xanh là Bắc Tân Uyên, Phú Giáo, Bầu Bàng và Dầu Tiếng.
Hai đô thị đang định hướng nới lỏng dần giãn cách là Thủ Dầu Một và Bến Cát.
Nhiều chuyên gia đánh giá khi đã khoanh vùng được các ổ dịch và đã có các cơ sở cách ly, điều trị thì Bình Dương sẽ hướng tới được mục tiêu trở lại trạng thái bình thường mới.
Lợi dụng quy định tạo điều kiện thuận lợi cho xe tải vận chuyển hàng hóa trong lúc dịch COVID-19 bùng phát.
Nhóm đối tượng đã dùng xe luồng xanh vận chuyển ma túy, nhưng bị công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ gần 100 kg ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC 04 Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án và bắt tạm giam 4 bị can.
Gồm H, 29 tuổi, quê ở Đắk Lắk, tạm trú tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
T 46 tuổi, quê ở huyện Gò Dầu, Tây Ninh. N 29.
Tuổi, ngụ tại quận 12, tp hcm.
Và D, 41 tuổi, quê ở huyện Cái Bè, Tiền Giang, để điều tra về các hành vi tàng trữ, vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng giữa tháng 6 năm 2021, qua công tác quản lý địa bàn bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Trinh sát của pc 4, công an tp hcm phát hiện đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với quy mô lớn từ Campuchia về tp hcm tiêu thụ.
Sau khi xác nhận được đối tượng cầm đầu là Hát.
Tạm trú tại một địa chỉ ở khu dân cư Trung Sơn, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Pc 4 liền xác lập chuyên án để đấu tranh, triệt phá.
Sau một thời gian theo dõi, trinh sát pc 4 phát hiện.
Hát thường xuyên móc nối với các đối tượng là người Việt Nam đang sinh sống tại Campuchia.
Để vận chuyển ma túy qua các cửa khẩu tiếp giáp với các tỉnh Tây Nam Bộ đưa về tp hcm tiêu thụ.
Số ma túy thường được ngụy trang trong các giỏ tre to, chứa mắm cá.
Khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Ma túy sẽ được tập kết ngay tại khu vực đường Nguyễn Văn Linh, đoạn gần chợ Bình Điền, huyện Bình Chánh.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, T là người trực tiếp nhận số ma túy từ các ô tô vận chuyển chất cấm này.
Sau đó sẽ bàn giao số ma túy cho Hát cùng đồng bọn tiêu thụ.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội thông tin 9 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó 6 trường hợp ở Minh Khai, Hai Bà Trưng và 3 ca phát hiện ở khu cách ly.
Ca sàng lọc ho sốt, 6 người này sống cùng nhau ở Hòa Bình 4.
Minh Khai, Hai Bà Trưng.
Trong số họ, ba người xuất hiện triệu chứng nên khai báo y tế ngày 9 tháng 9.
Kết quả test nhanh dương tính, sau đó lấy mẫu xét nghiệm CDC khẳng định kết quả dương tính.
Một F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng là nữ, 37 tuổi, ở ngõ 328 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung.
Thanh Xuân là người sống trong khu vực phong tỏa, được xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Ngày 1 tháng 9, bệnh nhân chuyển cách ly tập trung.
Ngày 9 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Hai ca liên quan ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hai bệnh nhân là nam 28 tuổi ở Đỗ Hà, Khánh Hà, Thường Tín và nữ 21 tuổi ở An Định, Tô Hiệu, Thường Tín.
Các bệnh nhân về từ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 4 tháng 9.
Được chuyển cách ly tập trung và xét nghiệm lần một âm tính.
Ngày 8 tháng 9, các bệnh nhân lấy mẫu gộp dương tính.
Lấy lại mẫu đơn xét nghiệm kết quả dương tính do CDC Hà Nội thực hiện.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 3.705 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Trong số đó, ngoài cộng đồng là 1.584 ca, số ca được cách ly là.
2.121. Tại Thanh Hóa, một cặp vợ chồng làm nghề xây dựng mắc COVID-19.
Điều đáng nói là người chồng có đi nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Hiện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quảng Xương đang truy vết các F1 và F2 của cặp vợ chồng này.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Từ 18 h ngày 8 tháng 9 đến 18 h ngày 9 tháng 9, trên địa bàn ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 2 ca bệnh ghi nhận tại cộng đồng.
Cụ thể, hai ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng là một cặp vợ chồng quê xã Quảng Chính, huyện Quảng Xương.
Hiện thường trú xã Quảng Khê.
Trong đó người chồng làm nghề xây dựng, có đi nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Hiện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quảng Xương đã truy vết được 19 F1.
Và 24 F2. Ngoài ra, huyện Quảng Xương ngày 9 tháng 9 cũng ghi nhận có thêm một ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Mới đây, mạng xã hội xuất hiện hình ảnh clip về đoàn người lao động tự do tại Hà Nội.
Không có việc làm, tự đi bộ về quê tại các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Vậy nhưng, phía Sở Lao động Thương binh Xã hội Hà Nội lại cho biết chưa nhận được thông tin gì.
Đoàn người khoảng hơn 30 người, tay xách nách mang hành lý tự đi bộ về quê.
Nhóm lao động này đi qua các đoạn đường như Trần Duy Hưng, đường Phạm Hùng.
Để đi ra đại lộ Thăng Long.
Tại đây, nhân viên y tế kiểm tra thân nhiệt, hỗ trợ nhóm người này khai báo y tế, test nhanh covid mười chín.
Sau khi có kết quả âm tính, những lao động này tiếp tục hành trình về quê.
Về phía Sở Lao động Thương binh Xã hội Hà Nội, ông Hoàng Thành Thái, Phó Giám đốc Sở cho biết.
Sở Lao động Thương binh Xã hội Hà Nội chưa nhận được thông tin người lao động tự do tự ý rời thành phố về quê.
Theo như ông Thái chia sẻ, hiện nay Hà Nội đang trong thời gian giãn cách xã hội.
nhiều địa phương lân cận cũng quyết định
Cũng quy định chặt chẽ việc người dân từ Hà Nội đến địa phương.
Do đó việc đi ra hay đi vào thành phố ở thời điểm này cũng hết sức khó khăn.
Với những lao động tự do, thành phố đã bố trí chỗ ăn ở để người lao động yên tâm tạm trú.
Nếu các quận huyện quá tải hoặc không thể bố trí chỗ ở.
Sở Lao động Thương binh Xã hội sẽ trực tiếp sắp xếp chỗ ăn ở cho người lao động.
Đến nay, chúng tôi mới chỉ nhận được đề xuất của huyện Chương Mỹ về hỗ trợ chỗ ở cho người lao động.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội Hà Nội nhấn mạnh.
Trong thời gian này, để đảm bảo an toàn cho bản thân người lao động.
Cộng đồng nơi đang cư trú và cả người thân ở quê.
Người lao động đang ở đâu nên ở yên đó.
Nếu gặp bất kỳ khó khăn nào, có thể liên hệ với chính quyền địa phương để nhận hỗ trợ.
Hà Nội sẽ không để bất kỳ người lao động nào thiếu chỗ ăn, chỗ ở.
Những bệnh nhân F điều trị tại nhà đều không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, bệnh nhân F điều trị tại nhà vẫn có nguy cơ diễn tiến trở nặng.
Do đó, người bệnh và người chăm sóc F đang điều trị tại nhà phải lưu ý theo dõi.
Và phải nhận biết những dấu hiệu nguy hiểm sau đây để cấp cứu kịp thời.
Nếu bệnh nhân F có những dấu hiệu nguy hiểm như khó thở, thở khò khè, nhịp thở nhanh.
Đối với người lớn trên 20 lần trên phút, trẻ từ 1 đến 5 tuổi trên 40 lần trên phút.
Trẻ từ 5 đến 12 tuổi trên 30 lần trên phút, đau ngực, ho ra máu.
Không thể bước ra khỏi giường, kém tiêu hóa, da.
Môi, móng tay, móng chân xanh tái, SpO2 dưới 95.
Thì phải liên hệ ngay với đội phản ứng nhanh, trạm y tế lưu động ở địa phương.
Những đơn vị cấp cứu.
Theo khuyến cáo của bác sĩ, trong trường hợp nhân viên y tế chưa tiếp cận được.
Người nhà có thể hỗ trợ điều trị nâng đỡ cho bệnh nhân có diễn tiến nhưng nhẹ như.
Cho bệnh nhân nghỉ ngơi tại giường, phòng thông thoáng, giữ vệ sinh mũi họng.
Giữ ấm, uống đủ nước, đảm bảo dinh dưỡng, bổ sung vitamin C.
Hạ sốt bằng paracetamol, tập thể tư thế nằm thấp.
Bệnh nhân F0 tại nhà nếu quá khó khăn có thể liên hệ với tình nguyện viên.
Của tổ y tế từ xa qua đường dây nóng 028 99 999 115 để được nhận thuốc, máy đo SpO2.